Công ty cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội cho biết từ ngày 12 tháng 12 sẽ tăng tần suất tàu khách tuyến Hà Nội - Hải Phòng để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Cụ thể, từ ngày 12 tháng 12, tổ chức chạy hàng ngày đôi tàu HP1, HP2 Hà Nội Hải Phòng và ngược lại, thay vì chỉ chạy các ngày cuối tuần như hiện nay.
Như vậy, trên tuyến Hà Nội Hải Phòng hàng ngày sẽ chạy thường xuyên 4 đôi tàu HP1, HP2, LP2, LP3, LP5, LP6, LP7, LP8.
Trước đó, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội công bố áp dụng chương trình giảm giá vé tàu 50% trong tháng 12 đối với một số loại chỗ trên các tuyến.
Trong đó, tàu Hà Nội - Hải Phòng sau khi giảm giá vé chỉ còn từ 33.000 đồng một vé, áp dụng khi mua vé trước ngày tàu chạy 3 ngày.